Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với Công an huyện Đức Thọ vừa phát hiện bắt quả tang đối tượng Hoàng Thị Thanh Xuân.
Trú tại thị trấn Đức Thọ, huyện Đức Thọ về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ 2.600 viên hồng phiến.
Vào sáng ngày 6 tháng 1, tại khu vực cổng trường mầm non thị trấn Đức Thọ, lực lượng công an bắt quả tang Xuân đang có hành vi tàng trữ 2.000 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Tiến hành khám xét chỗ ở của đối tượng thu giữ thêm 600 viên ma túy tổng hợp.
Bước đầu Xuân đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Được biết đối tượng đã từng có hai tiền án, trong đó có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.